Có 72.362 người đang tham gia hoạt động trong lực lượng bảo vệ dân phố, 89.045 công an xã bán chuyên trách đang được trực tiếp sử dụng tham gia thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Và 128.664 đội trưởng, đội phó đội dân phòng.
Tuy nhiên, các lực lượng chức danh này hiện đang được điều chỉnh trong nhiều văn bản quy phạm pháp luật.
Theo giáo sư tiến sĩ Nguyễn Trọng Chuẩn, cần phải có một quy định thống nhất.
Để các lực lượng cùng thực hiện phương châm chỉ huy tại chỗ, lực lượng tại chỗ, phương tiện tại chỗ, hậu cần tại chỗ.
Nó vừa kịp thời.
Nếu như một cái tổ chức này được quy định chặt chẽ, không bị chồng chéo.
Thì chúng ta giải quyết không những giải quyết được kịp thời.
Các cái vụ việc sớm có hiệu quả mà tổ chức gọn nhẹ thì lại càng có lợi hơn nữa.
Thực tế, lực lượng bảo vệ dân phố, lực lượng dân phòng, công an xã bán chuyên trách.
Đều do Ủy ban nhân dân cấp xã thành lập, quản lý, duy trì.
Chủ trương đưa công an chính quy về xã đi vào hoạt động, thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự ở cơ sở từ năm hai nghìn mười.
Tuy nhiên, vẫn tồn tại nhiều bất cập, nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự vẫn có những khó khăn trong chỉ huy, chỉ đạo điều hành.
Xây dựng các chức danh đang tồn tại, không thành lập mới, không tăng thêm đầu mối là những vấn đề được đặt ra.
Trong quá trình nghiên cứu xây dựng dự án luật lực lượng tham gia bảo đảm an ninh trật tự ở cơ sở.
Cái luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở này điều chỉnh cái gì?
Thì cái luật này theo cách nhìn của tôi là vừa điều chỉnh hoạt động, vừa điều chỉnh lực lượng và vừa điều chỉnh lĩnh vực.
Trên một cái nền tảng sẵn có là các lực lượng này hiện nay đang tồn tại.
Và chúng ta đang thiếu cái cơ chế để nó phát huy sức mạnh tốt nhất có thể.
Và trong một cái xã hội văn minh thì càng luật hóa được các quan hệ xã hội để điều chỉnh bằng pháp luật.
Thì xã hội càng văn minh và hiện đại.
Cho nên là tôi thấy là điều này không hề làm tăng biên chế hay là tăng ngân sách như một số ý kiến đã lo ngại.
Việc kiện toàn, thống nhất lực lượng cũng là cơ sở xác định đúng tính chất hoạt động và nhiệm vụ cụ thể.
Đó là tham gia hỗ trợ công an cấp xã trong thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự.
Làm nòng cốt trong xây dựng mô hình tự quản, tự bảo vệ về an ninh trật tự trên địa bàn cấp xã.
Việc hoàn thiện quy định pháp luật này đảm bảo không trùng dẫm.
Trồng chéo về nhiệm vụ quyền hạn với các tổ chức lực lượng khác.
Lực lượng này sẽ hỗ trợ cho lực lượng công an chính quy trong nhiều cái hoạt động như là.
Sẽ nắm tình hình về an ninh trật tự, rồi về những mâu thuẫn tranh chấp trong nội bộ nhân dân.
Nắm hộ, nắm người, tham gia tuyên truyền phổ biến và vận động nhân dân.
Thực hiện đường lối chủ trương của Đảng, tham gia.

Những người đang chấp hành các biện pháp xử lý hình sự.
Cũng như là biện pháp xử lý hành chính tại cộng đồng.
Trên thực tế, nhiều nhiệm vụ quyền hạn của lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Có tác động trực tiếp đến người dân và liên quan trực tiếp đến việc đảm bảo quyền con người.
Quyền công dân mà theo quy định của Hiến pháp năm 2013 phải do luật định.
Cái dự án luật này thì rất quan trọng và rất cấp thiết và nó xuất phát cả về cái cơ sở.
Chính trị, cơ sở pháp lý, chúng ta hoàn thiện cơ sở pháp lý và đặc biệt là cơ sở thực tiễn hiện nay.
Hiện nay thì tất cả cái việc thực hiện cái chủ trương đường lối.
Nghị quyết của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước cũng đều diễn ra ở cơ sở.
Và mọi mặt hoạt động về đời sống kinh tế, xã hội, an ninh trật tự cũng đều diễn ra cơ sở.
Thế cho nên chúng ta phải xây dựng, hoàn thiện cái hệ thống chính sách pháp luật.
Về bảo vệ an ninh trật tự cơ sở.
Dự kiến tổng số người tham gia hoạt động trong lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở là khoảng 300.000 người.
Theo đó, xây dựng duy nhất theo mô hình tổ bảo vệ an ninh trật tự trên cơ sở tiếp tục sử dụng.
Kiện toàn thống nhất các lực lượng, chức danh này để bố trí ở địa bàn thôn, tổ dân phố.
Đây cũng là điều kiện quan trọng để thu hút thêm nhiều nguồn lực tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Các lực lượng họ thấy rằng là họ được một đạo luật của Quốc hội ban hành điều chỉnh.
Do vậy là họ thấy được cái địa vị pháp lý của mình trong xã hội cũng như là cái tính pháp lý trong hoạt động của họ.
Và họ có một cái cơ chế bảo đảm bằng luật cho họ.
Cho nên là điểm thứ nhất là chúng ta tạo được tâm thế cho các đối tượng chịu sự điều chỉnh của luật.
Điểm thứ hai là bằng luật nó rõ ràng như vậy thì chúng ta thu hút được.
Không những thu hút mà chúng ta lại trách nhiệm hóa họ bằng pháp luật.
Do vậy mà chúng ta sẽ mạnh lên và chúng ta sẽ làm tốt các cái nhiệm vụ về an ninh trật tự ở cơ sở so với trước đây.
Chính từng người dân nếu như họ có ý thức.
Và nếu như họ được khuyến khích tham gia với cái ý thức trách nhiệm cao với cộng đồng.
Thì họ sẽ là lực lượng hỗ trợ, tôi nói nhấn mạnh là hỗ trợ lực lượng chuyên trách.
Thực hiện tốt hơn cái chức năng nhiệm vụ của họ.
Thế thì để những người đấy có thể tham gia được thì rõ ràng chúng ta cần phải có quy định về mặt pháp lý hết sức cụ thể.
Để làm sao đó phát huy được cái tính tự giác, cái ý thức tập thể, ý thức cộng đồng.
Và đối với những người đang công tác trong lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự tại cơ sở.
Việc hoàn thiện cơ sở pháp lý, quy định pháp luật đối với chức năng nhiệm vụ.
Sẽ khắc phục được những hạn chế bất cập, đáp ứng yêu cầu bảo vệ an ninh trật tự trong tình hình mới.
Những vụ án đặc biệt nghiêm trọng gây chú ý và hoang mang trong dư luận nhanh chóng được điều tra khám phá.
Những thủ đoạn đánh bạc, lừa đảo chiếm đoạt tài sản sử dụng công nghệ cao.
Có yếu tố nước ngoài hết sức tinh vi bị phanh phui.
Những ổ nhóm băng đảng chế tạo vũ khí quân dụng, tín dụng đen nói riêng bị bóc gỡ triệt xóa.
Đó là một trong rất nhiều chiến công xuất sắc của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng những năm qua.
Là điểm tựa vững vàng trong công tác phòng chống tội phạm, góp phần giữ bình yên cho đất cảng.
Điều tra khám phá nhanh chóng gần 10 vụ phạm pháp hình sự.
Triệt phá hơn 200 ổ nhóm tội phạm hình sự hoạt động có tổ chức, phá thành công gần 500 chuyên án lớn.
Bắt giữ gần 10.000 đối tượng, là một trong những đơn vị đầu tiên của cả nước phát hiện.
Điều tra làm rõ các phương thức, thủ đoạn hoạt động của loại tội phạm có yếu tố nước ngoài.
Tội phạm hình sự núp bóng doanh nghiệp, thủ đoạn vận chuyển ma túy qua đường hàng không.
Đây là kết quả đã đạt được của phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hải Phòng.
Trong đấu tranh phòng chống tội phạm, tệ nạn xã hội suốt nhiều năm qua.
Tình hình an ninh trật tự trên địa bàn thành phố về mặt cơ bản là rất là tốt.
Và đánh giá của Bộ Công an và các đơn vị địa phương cũng phải xác định tình hình an ninh trật tự Hải Phòng đang rất là tốt.
Ví dụ như điển hình nhất là không có các vụ trọng án do các băng ổ nhóm tội phạm gây ra.
Đấy, rồi là tình hình cướp giật, cướp giật, trộm cắp tài sản, đặc biệt là xe máy.
Hoặc là cướp giật tài sản của dân trên đường phố là xảy ra rất ít.
Và đối với các vụ xảy ra thì lực lượng công an thành phố và theo sự chỉ đạo của trực tiếp đồng chí giám đốc và đồng chí phó giám đốc.
Cho ban giám đốc là phải làm cho bằng ra, phải không được nợ.
Vì chính cái tinh thần như vậy, thế và đặc biệt là với cái tinh thần chiến đấu như vậy thì chúng ta cũng được nhân dân rất là ủng hộ.
Cung cấp cho ta những cái tài liệu, đặc biệt những cam hành trình rất tốt.
Cho nên là giúp cho lực lượng công an là chúng ta kịp thời phá.
Và điều đó cũng để thể hiện một cái sự tấn công quyết liệt và đánh một đòn rất mạnh vào các cái loại tội phạm, đặc biệt là băng ổ nhóm.
Còn lại là những cái phần gọi là lẻ, những cá nhân, các đối tượng cướp giật hay trộm cắp lẻ hoặc là một tính đơn lẻ thì là chúng ta quyết tâm là phá.
Và chúng ta xử lý rất nghiêm đối với lại những cái nơi mà chứa chấp tiêu thụ những cái tài sản phạm tội mà có.
Cho nên là chúng ta giải quyết từng bản là cái gốc.
Trong giai đoạn hiện nay, cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát hình sự công an thành phố luôn làm tốt chức năng tham mưu, giúp giám đốc công an thành phố.
Chỉ đạo triển khai hiệu quả các chương trình, kế hoạch tấn công trấn áp hiệu quả với tội phạm hình sự.
Như xây dựng mô hình tuần tra vũ trang, vạch trần các thủ đoạn tinh vi, xảo quyệt của các đối tượng phạm tội để trốn tránh pháp luật.
Triệt phá các ổ nhóm băng đảng chế tạo vũ khí quân dụng, ngăn chặn kịp thời hoạt động của tội phạm, giữ vững ổn định trật tự an toàn xã hội.
Bây giờ là cái thời đại 4.0 thì các đồng chí thấy hiểu rằng là cái sự liên kết thông qua cái mạng xã hội.
Mà cái mạng xã hội này thì cái quản lý của chúng ta đã cũng tương đối lỏng lẻo.
Để đi mà giải quyết triệt để vấn đề thì chúng ta chưa giải quyết được.
Vì nó phụ thuộc về cái công nghệ cao, phụ thuộc về.
Các thiết bị. Do vậy là chúng tôi là đang rất khó khăn về cái việc đó.
Vì các mối liên hệ chặt chẽ chúng nó bây giờ là hoàn toàn là dựa trên mạng xã hội.
Từ Zalo, Facebook rồi là WeChat, rất nhiều loại.
Mà chúng ta là mà lực lượng của chúng tôi thì vẫn đang có cái khó khăn để tiếp cận cái mạng xã hội.
Đấy là cũng là cả một vấn đề lớn mà chúng tôi đang cố gắng để khắc phục cái việc này.
Với những thành tích xuất sắc trong công tác chiến đấu giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Phòng cảnh sát hình sự liên tục nhiều năm liền đạt danh hiệu đơn vị quyết thắng.
Được Đảng, Nhà nước, các cấp ngành tặng thưởng nhiều phần thưởng cao quý.
Đặc biệt, tập thể phòng cảnh sát hình sự vinh dự được nhà nước tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Vừa qua thì lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Hải Phòng cũng đã tham mưu cho Đảng ủy, Ban giám đốc công an thành phố.
Triển khai kế hoạch HP22 để đảm bảo cái việc là an ninh an toàn và trật tự cho thành phố.
Và cũng thể hiện rằng là trong nhiều năm qua thì phạm pháp hình sự trên địa bàn thành phố Hải Phòng đã giảm sâu.
Và đảm bảo luôn luôn đảm bảo chỉ tiêu của Bộ giao là phạm pháp hình sự giảm 5.
Và những cái vụ án, vụ việc xảy ra trên địa bàn đều điều tra khám phá đạt trên 85.
Và giải quyết tố giác tin báo tội phạm đạt trên 95.
Và án đặc biệt, án nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng đều đạt trên 95.
Tội phạm hình sự ngày càng tinh vi, liều lĩnh, vì vậy nhiệm vụ của phòng cảnh sát hình sự cũng vì thế mà trở nên nặng nề hơn.
Tuy nhiên, phát huy truyền thống của đơn vị anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Trách nhiệm trước nhân dân và thái độ kiên quyết, không khoan nhượng với tội phạm.
Mỗi cán bộ chiến sĩ trong đơn vị sẽ tiếp tục viết tiếp trang sử vàng trói lọi.
Tô thắm truyền thống vẻ vang anh hùng của công an thành phố Hải Phòng.
Góp phần xây dựng môi trường xã hội lành mạnh, an toàn, phục vụ đắc lực sự nghiệp phát triển của thành phố Cảng.
Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Vào sáng ngày 23 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang tiến hành tổ chức thực nghiệm điều tra vụ án giết người.
Do mâu thuẫn trong lúc nhậu xảy ra tại khu vực ấp Phú An, xã An Hòa, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, vào chiều tối ngày 26 tháng 2.
Vi Văn Khanh mời nạn nhân về nhà Khanh để nhậu.
Trong lúc nhậu thì xảy ra mâu thuẫn, Khanh đã nhặt cục đá mài dao đánh liên tục vào đầu và mặt.
Khiến nạn nhân tử vong rồi vào trong nhà ngủ.
Đến sáng ngày 27 tháng 2, Khanh thức dậy kéo thi thể nạn nhân ra vườn nhà sau.
Lúc này người dân trong xóm phát hiện nên đã báo tin cho người thân của nạn nhân.
Đồng thời trình báo cơ quan công an.
Vi Văn Khanh đã bị bắt giữ ngay sau đó.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Vi Văn Khanh về tội giết người.
Từng có hai tiền án về ma túy, sau khi chấp hành án phạt 18 năm tù.
Nguyễn Thị Hợi, trú tại phường Cửa Nam, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Lại tiếp tục móc nối với các đối tượng người Lào để tìm mua ma túy.
Sau đó về bán cho các con nghiện trên địa bàn tp Vinh.
Đối tượng vừa bị công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An bắt giữ, thu giữ 2 kg ma túy đá.
Nhận định Nguyễn Thị Hợi là đối tượng tinh vi và xảo quyệt.
Công an tp Vinh đã phân công nhiều mũi trinh sát mật phục theo dõi mọi di biến động của đối tượng.
Vào sáng ngày 22 tháng 4, khi Hợi đang di chuyển đến khu vực thuộc khối Tân Hòa.
Phường Hà Huy Tập, tp Vinh, xác định đối tượng đang mang theo ma túy.
Các tổ công tác đã lập tức áp sát, khống chế và bắt giữ.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ 2 kg ma túy đá được ngụy trang trong túi hoa quả.
Hợi khai nhận đã tự điều khiển xe ô tô cá nhân lên khu vực biên giới thuộc xã Thanh Thủy.
Huyện Thanh Trương, tỉnh Nghệ An để mua ma túy, sau đó đem về cất giấu tại nhà riêng.
Khi có khách đặt mua sẽ ngụy trang ma túy trong các thùng thực phẩm hoặc là hoa quả hòng qua mắt lực lượng chức năng.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đắk Lắk vừa triệt phá thành công.
Một đường dây chuyên tuồn ma túy từ tỉnh Bình Dương lên Đắk Lắk tiêu thụ.
Bắt giữ 5 đối tượng gồm Nguyễn Trọng Sơn, Trần Anh Núi, Trần Văn Vàng, Lý Văn Trung.
Cùng chú tại huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk và Lê Văn Sơn, chú tại thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Do quen biết từ trước đến năm 2021, khi biết Lê Văn Sơn bán ma túy đá.
Nguyễn Trọng Sơn đã mua về bán lại kiếm lời.
Tháng 8 năm 2021, Nguyễn Trọng Sơn thuê một căn nhà ở xã Quảng Hiệp, huyện Cư Mờ Ga.
Để hoạt động mua bán ma túy.
Đến tối ngày 6 tháng 10 năm 2021, khi đang bán và tổ chức cho một số đối tượng trên địa bàn sử dụng ma túy.
Thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Điều tra mở rộng vụ án đến ngày 16 tháng 3 năm 2022 tại phường Bình Hòa, thành phố Thuận An.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với Công an tỉnh Bình Dương.
Bắt giữ thành công đối tượng cầm đầu Lê Văn Sơn.
Bước đầu công an xác định hai đối tượng này đã ba lần giao dịch mua bán khoảng 400 gram ma túy.
Với số tiền hơn.
120 triệu đồng.
Sát phạt nhau dưới hình thức sóc đĩa ăn tiền, 22 đối tượng đã bị công an huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Ra quyết định tạm giữ hình sự về hành vi đánh bạc.
Trước đó vào khoảng 19 h ngày 22 tháng 4 tại nhà của Trần Đăng Hùng ở xã Hoài Thượng, huyện Thuận Thành.
Công an huyện Thuận Thành đã bắt quả tang 27 đối tượng đang sát phạt nhau dưới hình thức sóc đĩa.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ gần 300 triệu đồng.
Và nhiều tăng vật liên quan.
Để tránh bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ, Hùng thường chọn nhiều địa điểm khác nhau.
Rồi gọi các con bạc ở những địa bàn lân cận đến sát phạt.
Trong số 22 đối tượng bị tạm giữ, có nhiều đối tượng đánh bạc chuyên nghiệp, có tiền án tiền sự về tội đánh bạc.
Thưa quý vị, trong những năm qua, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Luôn đặt ra mục tiêu kéo giảm số vụ phạm tội.
Điều này vô cùng có ý nghĩa.
Khi có hàng nghìn gia đình dòng họ không có người phạm tội.
Và hàng nghìn gia đình khác không bị tội phạm xâm hại.
Đồng thời cũng tiết kiệm kinh phí công sức rất lớn cho các cơ quan bảo vệ pháp luật.
Để đạt được mục tiêu này, lực lượng công an các cấp đã làm tốt công tác nắm tình hình, đối tượng.
Đề ra các biện pháp phương án phòng ngừa, đấu tranh mạnh với các loại tội phạm.
Sau đây là ghi nhận tại công an huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Một trong những địa phương đã thực hiện kéo giảm 7% tỷ lệ tội phạm hình sự trong năm 2022.
Qua công tác nắm tình hình, nhận định thời gian gần đây.
Nhiều người dân không có công an việc làm đã hình thành các tụ điểm đánh bạc.
Gây ảnh hưởng tới tình hình an ninh trật tự.
Đội cảnh sát hình sự kinh tế ma túy công an huyện Đại Từ đã tập trung lực lượng đấu tranh triệt xóa.
Chỉ trong một thời gian ngắn, 11 điểm cờ bạc bị phát hiện.
Khởi tố điều tra 7 vụ, 31 đối tượng.
Sự chủ động quyết liệt đã góp phần kéo giảm những vấn đề an ninh trật tự mới nổi lên trên địa bàn.
Các đối tượng thường xuyên chọn những cái địa bàn là vùng đồi núi khó khăn trong quá trình phát hiện bắt quả tang.
Cũng như là tiếp cận các đối tượng.
Thứ nhất là các đối tượng thì luôn có người canh gác cảnh giới.
Hoạt động là về đêm để tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Trước khi thực hiện việc bắt giữ đối tượng trong hoạt động đánh bạc.
Thì tổ công tác đã phải lập kế hoạch phân công lực lượng trinh sát.
Cũng như là lập kế hoạch cụ thể để có các phương án dự phòng.
Để đảm bảo việc bắt giữ đối tượng hiệu quả cao nhất.
Bên cạnh công tác điều tra khám phá, công an huyện Đại Từ xác định.
Công tác phòng ngừa mới là giải pháp trọng tâm.
Đầu tháng 10 năm 2021, dưới sự tham mưu của công an huyện.
Ubnd huyện Đại Từ tỉnh Thái Nguyên đã triển khai.
Mô hình camera an ninh giám sát, đảm bảo an ninh trật tự trên quy mô toàn huyện.
Với nguồn kinh phí xã hội hóa theo quy định của pháp luật.
Hình ảnh thu được từ camera giám sát được truyền về trung tâm điều hành.
Đặt tại công an huyện đã giúp lực lượng công an kịp thời phát hiện.
Các hành vi vi phạm pháp luật, trật tự an toàn giao thông, trật tự công cộng.
Và phục vụ công tác điều tra truy xét các vụ việc, vụ án.
Tội phạm về trật tự xã hội giảm 7%, tỷ lệ điều tra khám phá án chung đạt 95%.
Từ ngày công an tổ chức lắp cái camera an ninh cho khu vực dân phố.
Hoặc dọc cái con đường này thì tôi thấy cảm thấy là cái công tác trật tự an ninh nó rất là tốt.
Bởi vì cái thứ nhất là cái taxi, xe taxi các cái là đỗ đỗ này, rồi bà con chấp hành.
Luật lệ giao thông đi trên vỉa hè tất cả mọi cái là cũng rất là đảm bảo.
Cái thứ ba nhất là cái công tác trật tự an ninh về vấn đề ngăn chặn được trộm cắp.
Và cái vấn đề này tôi thấy là mọi người đều là.
Cảm giác thấy là an tâm hơn là cái công tác an ninh ở khu vực này.
Cảm giác là thế nó tốt hơn mà chấp hành nghiêm hơn.
Tin tưởng vào các giải pháp đảm bảo an ninh trật tự.
Nhân dân trên địa bàn cũng tích cực cung cấp tin báo tố giác tội phạm. Năm.
2021, tỷ lệ giải quyết tin báo tố giác tội phạm của công an huyện Đại Từ.
Đạt 92%, vượt 2% so với chỉ tiêu được giao.
Công an huyện đã tham mưu cho ban chỉ đạo.
Triển khai các kế hoạch, các chương trình của giám đốc công an tỉnh.
Đến cái công tác phòng chống tội phạm, xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trên địa bàn huyện.
Trong cái triển khai thì chúng tôi cũng được sự ủng hộ của tất cả các cái ban ngành đoàn thể trên địa bàn huyện.
Đặc biệt là người dân trên địa bàn huyện.
Ủng hộ những cái chủ trương, cũng những cái biện pháp, những cái giải pháp trong công tác phòng chống tội phạm trên địa bàn huyện.
Với những cố gắng nỗ lực của công an toàn huyện Đại Từ.
Cùng sự phối hợp, huy động cả hệ thống chính trị và sự tham gia của các tầng lớp nhân dân.
Đã từng bước nâng cao hiệu quả công tác đấu tranh với các loại tội phạm.
Qua đó góp phần ngăn chặn, đẩy lùi và kéo giảm tội phạm, giữ vững bình yên cho nhân dân.
Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Bộ Y tế cho biết từ 16 h ngày 22.
Tháng 4 đến 16 h ngày 23 tháng 4.
Hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 10.365 ca mắc mới trong nước.
Giảm 795 ca so với ngày trước đó tại 59 tỉnh thành phố, có 7.412 ca trong cộng đồng.
Số bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 2.229 ca.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 9 081.
Theo thống kê của Bộ Y tế, dịch COVID-19 ở nước ta diễn biến tích cực.
Có xu hướng giảm mạnh ở 4 tiêu chí trong 30 ngày qua.
Theo đó, số ca cộng đồng giảm 56,5%, ca tử vong giảm 60,5%, ca đang điều trị tại bệnh viện giảm 44,9%.
Ca nặng nguy kịch giảm 38.
Tuy nhiên, dự báo thời gian tới dịch bệnh vẫn còn diễn biến phức tạp khó lường trên thế giới.
Không loại trừ xuất hiện các biến chủng mới lây lan nhanh hơn, nguy hiểm hơn.
Bộ Y tế yêu cầu các địa phương tăng cường và quyết liệt hơn nữa.
Trong việc triển khai tiêm vaccine phòng covid mười chín mũi 3 cho người từ 18 tuổi.
Trở lên, vận động người dân tham gia tiêm chủng kịp thời và đầy đủ để đạt được hiệu quả phòng bệnh tốt nhất.
Ra soát, lập danh sách, xây dựng kế hoạch và khẩn trương triển khai tiêm chủng cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Ngay sau khi được phân bổ vaccine.
Hiện nay số lượng người mắc Covid 19 đã gia tăng ở khắp các tỉnh thành phố.
Trong đó một số người dân xuất hiện các dấu hiệu triệu chứng kéo dài.
Ảnh hưởng tới sức khỏe hoặc là khả năng lao động và có nhu cầu đi kiểm tra sức khỏe.
Trước thực tế trên.
Bộ Y tế vừa có văn bản gửi các bệnh viện trực thuộc Bộ Y tế, Sở Y tế các tỉnh thành phố.
Y tế các bộ ngành về việc khám chữa bệnh hậu COVID-19.
Theo đó, các cơ sở khám chữa bệnh cho người bệnh, người lớn và trẻ em khi mắc và hậu Covid-19.
Theo hướng dẫn chuyên môn của Bộ Y tế đã ban hành như hướng dẫn chẩn đoán và điều trị COVID-19.
Trong đó có hướng dẫn phục hồi chức năng cho người bệnh COVID-19 sau khi ra viện.
Chăm sóc sức khỏe tâm thần, hướng dẫn phục hồi chức năng bệnh viêm đường hô hấp cấp.
Khám chữa bệnh cho người có dấu hiệu triệu chứng hậu covid 19 nói riêng và khám bệnh chữa bệnh nói chung.
Theo phạm vi hoạt động chuyên môn của cơ sở, theo lĩnh vực chuyên khoa khi người dân có các dấu hiệu triệu chứng.
Thuộc các chuyên khoa, tránh tình trạng lạm dụng chỉ định hoặc là chỉ định không phù hợp, không cần thiết.
Thực hiện công tác truyền thông quảng cáo công tác khám chữa bệnh, khám hậu COVID-19 phải tuân thủ theo quy định.
Bộ Y tế cũng yêu cầu tăng cường kiểm tra, giám sát các hoạt động khám chữa bệnh tại các khoa phòng chuyên môn.